Cần Thơ phát động phong trào thi đua trong ngành y tế với chủ đề Cần Thơ đổi mới hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Năm 2016, ngành y tế thành phố Cần Thơ hoạt động ngày càng có hiệu quả, tốc độ tăng dân số tự nhiên 9%.
Tỷ lệ trẻ em dưới 5 tuổi suy dinh dưỡng còn 10,3%, trẻ em dưới 1 tuổi được tiêm chủng đầy đủ đạt 95.
Không để dịch bùng phát và xảy ra ngộ độc thực phẩm.
Đội thầy thuốc tình nguyện khám, cấp thuốc miễn phí được 34 đợt cho gần 14.000 lượt người, trị giá gần 1 tỷ đồng.
Theo đánh giá của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, đội ngũ y bác sĩ ngành y tế ngày càng tâm huyết và nỗ lực phấn đấu vượt khó.
Từ đó nhiều kỹ thuật mới chuyên sâu được triển khai, góp phần nâng cao trình độ kỹ thuật của y tế Cần Thơ so với mặt bằng chung của vùng đồng bằng sông Cửu Long.